Và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình Nhân dân. Ngày 16 tháng 1 năm 2017, thay mặt Bộ Chính trị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú
Trọng đã ký ban hành nghị quyết số 08 NQTU về phát triển du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn. Sau đây, truyền hình Nhân dân xin giới thiệu những nội dung cơ bản và quan trọng của nghị quyết. Nghị quyết số 08 NQTU xác định rõ mục tiêu đến năm 2020, ngành du lịch cơ bản trở thành ngành kinh tế mũi nhọn, tạo động lực thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, có tính chuyên nghiệp.
Sản phẩm du lịch có chất lượng cao, đa dạng, có thương hiệu, mang đậm đà bản sắc văn hóa dân tộc, cạnh tranh được với các nước trong khu vực. Phấn đấu thu hút từ 17 đến 20 triệu lượt khách du lịch quốc tế, 82 triệu lượt khách du lịch nội địa, đóng góp trên 10% GDP. Tổng thu từ khách du lịch đạt 35 tỷ đô la Mỹ, giá trị xuất khẩu thông qua du lịch đạt 20 tỷ đô la Mỹ, tạo ra 4 triệu việc làm, trong đó có 1,6 triệu việc làm trực tiếp.
Phấn đấu đến năm 2030, du lịch thực sự là ngành kinh tế mũi nhọn, thúc đẩy mạnh mẽ sự phát triển của các ngành lĩnh vực khác.
Việt Nam thuộc nhóm các nước có ngành du lịch phát triển hàng đầu khu vực Đông Nam Á.
Từ mục tiêu trên, Nghị quyết số 08 NQTU đề ra một số nhiệm vụ giải pháp thực hiện, gồm đổi mới nhận thức tư duy về phát triển du lịch, coi du lịch là ngành kinh tế dịch vụ tổng hợp có tính liên ngành, liên vùng, xã hội hóa cao và nội dung văn hóa sâu sắc, cơ cấu lại ngành du lịch, bảo đảm tính chuyên nghiệp, hiện đại và phát triển bền vững theo quy luật của kinh tế thị trường và hội nhập quốc tế, tiếp tục hoàn thiện hệ thống luật pháp, có cơ chế chính sách phù hợp và đột phá để phát triển du lịch thành.
Kinh tế mũi nhọn, đáp ứng yêu cầu tính chất của ngành kinh tế tổng hợp, hoạt động theo cơ chế thị trường, dành nguồn lực thích hợp từ ngân sách nhà nước đầu tư phát triển hạ tầng giao thông, nhất là tại các địa bàn trọng điểm, động lực, đổi mới cách thức nội dung, tăng cường ứng dụng công nghệ hiện đại để nâng cao hiệu quả xúc tiến quảng bá du lịch trong nước và nước ngoài, đẩy mạnh cải cách hành chính, tạo môi trường cạnh tranh lành mạnh, minh bạch, bình đẳng, thuận lợi cho doanh nghiệp kinh doanh du lịch, có chính sách thu hút đầu.
Đào tạo nguồn nhân lực du lịch, tăng cường năng lực cho các cơ sở đào tạo du lịch, tăng cường năng lực và hiệu quả quản lý nhà nước về du lịch. Để thực hiện tốt nhiệm vụ đã đề ra, Nghị quyết Trung ương số 08 NQTU yêu cầu các tỉnh ủy, thành ủy, ban đảng, ban cán sự đảng, đảng đoàn và đảng ủy trực thuộc Trung ương tổ chức phổ biến quán triệt nghị quyết theo chức năng nhiệm vụ xây dựng và triển khai kế hoạch chương trình hành động thực hiện nghị quyết.
Ban Cán sự Đảng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch chỉ đạo tổ chức quán triệt xây dựng và triển khai chương trình hành động thực hiện nghị quyết trong ngành du lịch. Đảng đoàn Quốc hội lãnh đạo sửa đổi, bổ sung hoặc ban hành mới các luật pháp lệnh, tạo cơ sở pháp lý thuận lợi để du lịch phát triển trở thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Ban cán sự Đảng Chính phủ chỉ đạo xây dựng và thực hiện chương trình hành động thực hiện nghị quyết, kiểm tra đôn đốc và định kỳ báo cáo Bộ Chính trị việc tổ chức thực hiện nghị quyết.
Ban chỉ đạo nhà nước về du lịch chỉ đạo việc phối hợp giữa các bộ ngành địa phương trong việc thực hiện nghị quyết. Toàn văn nghị quyết Trung ương số 08 NQTU sẽ được đăng tải trên báo Nhân dân số ra ngày mai, thứ Tư, ngày 18 tháng 1. Mời quý vị khán giả quan tâm đón xem.
Tiếp tục với các thông tin quan trọng khác. Sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Shinzo Abe đã có cuộc gặp mặt các doanh nghiệp Việt Nam.
Tại buổi gặp mặt, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định.
Luật pháp Việt Nam luôn tạo điều kiện cho các nhà đầu tư trong nước và ngoài nước phát triển. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định chính phủ Việt Nam luôn tích cực, quyết liệt cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh và năm nay Việt Nam sẽ phấn đấu trở thành nhóm đầu trong khối ASEAN về đầu tư kinh doanh. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ hy vọng Nhật Bản sẽ trở thành nhà đầu tư lớn nhất vào Việt Nam, chứ không phải bất kỳ quốc gia nào khác. Việt Nam mong.
Nhật Bản sẽ đầu tư vào dự án phát triển công nghiệp hóa Việt Nam Nhật Bản, các dự án hạ tầng chất lượng cao, dự án PPP, các loại hình dịch vụ chất lượng cao, đặc biệt là tài chính, ngân hàng và du lịch, nông nghiệp chất lượng cao, công nghiệp chế tạo, đặc biệt là tham gia cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước và hỗ trợ các dự án khởi nghiệp.
Về phần mình, Thủ tướng Shinzo Abe nhấn mạnh hiện nay ASEAN là trung tâm tăng trưởng của thế giới và Việt Nam cũng nằm trong trung tâm đó.
Hiện có hơn 1.600 doanh nghiệp Nhật Bản đang hoạt động tại Việt Nam.
sáng ngày mười bảy tháng một tại hà nội thủ tướng sijo abe đã đặt bản đồ cho các doanh nghiệp việt nam
Thủ tướng Shinzo Abe có cuộc gặp Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng ban tổ chức Trung ương Phạm Minh Chính, đồng thời là Chủ tịch nhóm nghị sĩ hữu nghị Việt Nam Nhật Bản.
Tại cuộc gặp, Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe đánh giá cao quan hệ hợp tác giữa nhóm nghị sĩ hữu nghị hai nước ngày càng đi vào chiều sâu, đạt được những kết quả thực chất, góp phần tăng cường hợp tác và phát triển quan hệ giữa hai nước Nhật Bản, Việt Nam.
Trưởng ban tổ chức Trung ương, Chủ tịch nhóm nghị sĩ hữu nghị Việt Nam Nhật Bản Phạm Minh Chính đánh giá cao hoạt động của Liên minh nghị sĩ hữu nghị Nhật Việt cũng như vai trò quan trọng của ngài Chủ tịch Toshihiro Nikai, đồng thời mong muốn Thủ tướng Shinzo Abe tiếp tục ủng hộ và hỗ trợ để nhóm nghị sĩ hữu nghị hai nước phối hợp chặt chẽ, hoạt động hiệu quả, đóng góp tích cực vào sự phát triển chung của quan hệ Việt-Nhật, hỗ trợ Việt Nam trong lĩnh vực đào tạo nguồn nhân lực và cải cách hành chính.
Hôm nay tại thị trấn Giồng Trôm, huyện Giồng Trôm, Bến Tre, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã dự lễ bàn giao 4 trường tiểu học, 2 trạm y tế, 9 công trình cầu đường nông thôn và 100 căn nhà tình thương cho hộ nghèo có tổng trị giá trên 33,7 tỷ đồng.
Trong số các công trình được bàn giao, có 100 căn nhà tình thương được Sở Xây dựng Bến Tre thiết kế đạt yêu cầu 4 cứng: nền cứng, khung cứng, vách cứng và mái cứng lợp tôn.
Diện tích sử dụng trung bình là 47 m hai một căn, tuổi thọ trên 15 năm.
Tại lễ bàn giao, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã biểu dương những đóng góp của Vietinbank trong công tác từ thiện xã hội trên phạm vi cả nước nói chung và ở Bến Tre nói riêng, thể hiện trách nhiệm đối với cộng đồng xã hội.
Chủ tịch Quốc hội mong muốn bà con giữ gìn thật tốt, sử dụng bền lâu ngôi nhà được tài trợ, cố gắng làm ăn vươn lên thoát nghèo.
Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cũng đã cắt băng khánh thành, đưa vào sử dụng trạm y tế xã Hưng Nhượng, huyện Giồng Trôm, tặng quà cho một số hộ nghèo trên địa bàn tỉnh đón Tết vui xuân.
Ngày 17 tháng 1, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng và đoàn công tác của Quốc hội, Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam đã thăm, chúc Tết, tặng 100 suất quà cho các hộ nghèo, gia đình chính sách, nạn nhân chất độc da cam của các xã Đồng Vương, Đồng Tiến, huyện Yên Thế, tỉnh Bắc Giang.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng đã gửi lời thăm hỏi ân cần, lời chúc mừng năm mới tốt đẹp đến các đồng chí lãnh đạo Đảng, chính quyền, Mặt trận Tổ quốc, đồng bào, đồng chí của xã Đồng Vương.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng đã đề nghị địa phương quan tâm chăm lo để cán bộ, đảng viên, nhân dân trong tỉnh đón Tết Đinh Dậu 2017 an toàn, vui tươi, tiết kiệm.
Chiều cùng ngày, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng đã đi thăm chúc Tết cán bộ, bác sĩ, nhân viên y tế, thăm hỏi tặng quà Tết cho các bệnh nhân có hoàn cảnh khó khăn đang được chăm sóc điều trị tại Bệnh viện Ung Biếu tỉnh Bắc Giang.
Trong chuyến công tác tại tỉnh Tây Nguyên, chiều ngày 17 tháng 1, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng đoàn công tác đã đến thăm, chúc Tết và tặng quà cho mẹ Việt Nam anh hùng, trẻ em có hoàn cảnh khó khăn và các hộ nghèo trên địa bàn tỉnh Gia Lai.
trong chuyến công tác tại tỉnh tây nguyên chiều ngày mười bảy tháng một phó chủ tịch nước đặng thị ngọc thịnh cùng đoàn công tác đã đến thăm chúc tết và tặng quà cho mẹ việt nam anh hùng trẻ em có hoàn cảnh khó khăn và các hộ nghèo trên địa bàn tỉnh gia lạc
Trong phần tin quốc tế, khai mạc hội nghị Diễn đàn Kinh tế Thế giới 2015.
Hung thủ tấn công hộp đêm ở Thổ Nhĩ Kỳ đêm giao thừa đã nhận tội.
Hội nghị Diễn đàn Kinh tế Thế giới WEF năm 2017 vừa khai mạc tại thành phố Davos của Thụy Sĩ.
Với chủ đề lãnh đạo chủ động và có trách nhiệm, hội nghị lần này tiếp tục quy tụ lãnh đạo cấp cao nhiều quốc gia và chủ tịch các tập đoàn trên thế giới bàn luận về những vấn đề kinh tế phát triển và thời sự thế giới.
Theo kế hoạch, đoàn đại biểu Việt Nam do Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dẫn đầu sẽ tham dự hội nghị vào ngày mai 18 tháng 1.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Tổng thống nước chủ nhà Doris Leuthard bày tỏ lo ngại tại nhiều khu vực trên thế giới, chủ nghĩa dân tộc và bảo hộ đang chiếm ưu thế và xu hướng này tạo ra nhiều mối quan ngại, thách thức cho sự kết nối của cộng đồng toàn cầu, gây trở ngại cho nỗ lực hợp tác của các quốc gia.
Sự hiện diện của Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình tại Diễn đàn Kinh tế Thế giới năm nay đánh dấu lần đầu tiên nhà lãnh đạo cao nhất của quốc gia đông dân nhất thế giới tham gia diễn đàn này.
Diễn đàn Kinh tế Thế giới năm nay thu hút sự tham gia của gần 3.000 đại biểu từ khắp các châu lục, trong đó có các đoàn đại biểu chính phủ của hơn 70 quốc gia, 40 người đứng đầu các tổ chức quốc tế như Liên Hợp Quốc, Tổ chức Thương mại Thế giới, Ngân hàng Thế giới, Quỹ tiền tệ quốc tế, các nhà hoạt động xã hội để cùng thảo luận tìm giải pháp cho các thách thức mang tính toàn cầu, thúc đẩy tăng trưởng kinh tế toàn cầu, làm chủ và tận dụng lợi thế của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Định hình lại phương hướng và mô hình hợp tác toàn cầu để giải quyết hiệu quả các vấn đề hòa bình, phát triển, các vấn đề nhân đạo, di cư và môi trường.
Mỹ có hai đoàn đại biểu đại diện, với một bên là Phó Tổng thống mãn nhiệm Joe Biden và Ngoại trưởng của chính quyền ông Obama, John Kerry, và một bên là nhiều thành viên trong nhóm chuyển giao của Tổng thống mới đắc cử Donald Trump.
Phát biểu tại cuộc họp báo diễn ra ngày hôm nay ở Moscow nhằm tổng kết hoạt động.
Đối ngoại của Nga trong năm 2016, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cho rằng năm vừa qua là một năm đầy thách thức lớn đối với ngành ngoại giao của nước này.
Ông Lavrov cũng nhấn mạnh, thách thức lớn nhất đến từ việc cộng đồng quốc tế vẫn chưa thể lập được một mặt trận thống nhất chống khủng bố.
Điểm nhấn của cuộc họp báo thường niên này chính là nội dung về quan hệ giữa Nga với Mỹ, EU và NATO.
Ngoại trưởng Lavrov nhấn mạnh Nga sẵn sàng xây dựng quan hệ với Mỹ, Liên minh châu Âu EU và Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO trên cơ sở bình đẳng và tính đến lợi ích của nhau. Tương lai quan hệ Nga-Mỹ chỉ thực sự trở

Đặc biệt là mối đe dọa từ chủ nghĩa khủng bố mang tính chất hệ thống, trong khi cộng đồng quốc tế vẫn chưa thể lập được một mặt trận thống nhất chống khủng bố.
Ngày hôm nay, bốn bộ trưởng trong chính phủ của Tổng thống Gambia Yahya Jammeh gồm các bộ tài chính, ngoại giao, thương mại và môi trường đã từ chức.
Động thái trên diễn ra trong bối cảnh Tổng thống đắc cử Adama Barrow dự kiến tuyên thệ nhậm chức vào ngày 19 tháng 1 sau cuộc bầu cử tháng 12 vừa qua.
Nhà lãnh đạo kỳ cựu Yahya Jammeh đã thừa nhận thất bại nhưng lại tuyên bố sẽ không chuyển giao quyền lực.
Các nhà lãnh đạo khu vực đã đe dọa áp đặt các biện pháp trừng phạt hoặc can thiệp quân sự nhằm loại bỏ quyền lực của ông này.
Trong khi đó, Tổng thống đắc cử Barrow đang ở nước láng giềng Senegal và sẽ lưu lại đó cho đến khi diễn ra lễ nhậm chức.
Ông Jammeh lên nắm quyền ở Gambia sau cuộc đảo chính quân sự năm 1994 và liên tiếp tái đắc cử tổng thống vào các năm 2001, 2006 và 2009.
Trước cuộc bầu cử tổng thống lần này, ông đã yêu cầu sửa đổi hiến pháp, theo đó bãi bỏ quy định hạn chế số nhiệm kỳ tổng thống.
Giới chức Thổ Nhĩ Kỳ xác nhận đối tượng nam giới vừa bị bắt vì tình nghi sát hại 39 người trong vụ xả súng nhằm vào một hộp đêm tại thành phố Istanbul đúng vào đêm cuối năm 2016 đã thú nhận gây ra vụ tấn công trên.
Thị trưởng Istanbul Vasip Sahin thông báo hung thủ đã thú nhận tội và danh tính của đối tượng.
Kẻ khủng bố này từng được huấn luyện bài bản tại Afghanistan và có thể nói được bốn ngoại ngữ, trước đó đã xâm nhập trái phép vào lãnh thổ Thổ Nhĩ Kỳ qua khu vực biên giới phía đông.
Sau 2 tuần lẩn trốn và bị truy lùng gắt gao, đối tượng này đã bị bắt giữ trong chiến dịch truy quét quy mô lớn gồm 2.000 cảnh sát được điều động dưới sự hỗ trợ của lực lượng tình báo Thổ Nhĩ Kỳ.
Kết thúc chiến dịch, cảnh sát đã thu giữ 197.000.
Đô la Mỹ, hai vũ khí và các đoạn băng ghi hình, cũng như tạm giữ 50 đối tượng tình nghi khác. Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin thời sự cuối ngày.